Trong xu thế toàn cầu hóa và cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang diễn ra mạnh mẽ.
Để nền kinh tế Việt Nam có hướng phát triển bền vững, chúng ta buộc phải liên kết với phần còn lại của thế giới.
Cách đi nhanh nhất là phải khôn khéo lựa chọn các đối tác mạnh và phù hợp để liên kết và phát triển.
Hay nói cách khác, chúng ta phải tìm cách đứng trên vai người khổng lồ.
Việt Nam từng có một số mặt hàng gây sốt trên Amazon như dầu cù là hay phin pha cà phê.
Nhưng theo số liệu của Bộ Công Thương, hiện chỉ mới có khoảng 200 doanh nghiệp Việt bán hàng trên trang thương mại điện tử khổng lồ này.
So với hàng loạt mặt hàng triển vọng từ nông sản, thực phẩm, đồ nội thất vốn là thế mạnh xuất khẩu của Việt Nam.
Thì con số này vẫn còn khiêm tốn.
Nhanh chóng nhận thấy những cơ hội này, Amazon đã có hàng loạt động thái tiếp cận các nhà cung ứng Việt Nam.
Bằng việc kết hợp với Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam để tổ chức nhiều chương trình đào tạo và hội thảo.
Thậm chí gần đây nhất, Amazon Global Selling còn công bố trang web và trang Facebook chính thức bằng tiếng Việt.
Nhằm xóa bớt khó khăn về rào cản ngôn ngữ cho các cá nhân doanh nghiệp nhỏ Việt Nam khi muốn bán hàng trên Amazon.
Những bước đi như vậy cho thấy Việt Nam đang trở thành thị trường quan trọng của những nền tảng thương mại điện tử khổng lồ của thế giới. Với cái quy mô dân số lớn, tức là cái gọi là quy mô.
Của gọi là cái gọi là cái nền tảng người tiêu dùng lớn thì đấy là một thị trường nội địa lớn. Nhưng mà ngoài ra với cái sức sản xuất cũng như là tăng trưởng, tốc độ tăng trưởng của hàng hóa xuất nhập khẩu những năm vừa qua thì cũng sẽ là một cái thị trường rất tiềm năng để cung cấp hàng hóa của Việt Nam ra đến với thị trường thế giới.
Và cái sự tiếp cận của thị trường, tiếp cận thị trường của những tập đoàn thương mại điện tử hàng đầu thế giới đang theo hướng là hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam đưa được hàng hóa sản xuất tại Việt Nam ra đến với thị trường toàn cầu.
Một bước tiến quan trọng mới là sáng ngày 10 tháng 9 năm 2019, Amazon Global Selling đã phối hợp với Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
Tập đoàn TNT Group của Việt Nam.
Tổ chức chương trình tìm kiếm tài năng thương mại điện tử xuyên biên giới hai nghìn.
Buổi phát động đã thu hút gần 1.000 người là sinh viên các trường đại học trên địa bàn Hà Nội.
TNT mong muốn rằng thế hệ trẻ Việt Nam sẽ không chỉ thành công tại Việt Nam mà còn thành công trên thị trường thế giới.
Với công nghiệp 4.0, với công nghệ số cũng như là với nền tảng thương mại điện tử được đào tạo một cách bài bản.
Được trải nghiệm với những tập đoàn thương mại.
tnt mong muốn rằng thế hệ này sẽ không chỉ thành công tại việt nam mà cũng là một cơ hội để các bạn sinh viên như mình
Có thể là mình thu được lợi nhuận cao hơn khi mà mình tham gia cái kênh này, khi mình muốn kinh doanh. Trong thời đại công nghệ số thì đây cũng là một cơ hội để các bạn sinh viên như mình có thể tích lũy những kiến thức cũng như là va chạm với các bạn sinh viên trường khác để nâng cao kiến thức cho bản thân mình.
Nền tảng thương mại điện tử Việt Nam đang thể hiện sự phát triển vượt bậc khi lọt vào top 6 thị trường.
nền tảng thương mại điện tử việt nam đang thể hiện sự phát triển vượt bậc khi lọt vào tốp sáu thị trường có mức tăng trưởng năng
Tìm kiếm tài năng thương mại điện tử xuyên biên giới 2019 hy vọng sẽ góp phần giải bài toán này trong tương lai.